Chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, đại dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng virus corona mới nCoV gây ra đang tiếp tục có những diễn biến phức tạp. Theo số liệu mới nhất, đến thời điểm này, dịch đã lây lan ra 27 nước và vùng lãnh thổ với hơn 14.000 người mắc và hiện tại đã có hơn 300 người thiệt mạng. Philippines vừa ghi nhận trường hợp tử vong đầu tiên do nhiễm nCoV. Đây cũng là trường hợp tử vong đầu tiên được ghi nhận bên ngoài Trung Quốc.
Còn ở Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh vừa ghi nhận thêm một ca dương tính với chủng mới của virus corona, nâng tổng số ca dương tính tại Việt Nam lên con số 7 người.
Tuy nhiên, cùng với sự vào cuộc quyết liệt từ các cơ quan chức năng trong việc tăng cường phòng chống dịch bệnh.
Thì trong thời gian qua, trên các mạng xã hội lại ngập tràn những tin tức vì dịch bệnh này.
Đáng chú ý là phần nhiều trong số đó lại là những tin sai lệch, tin giả mạo, gây tâm lý hoang mang và bất ổn trong dư luận xã hội.
Vì vậy, mỗi người dân cần tìm hiểu các nguồn tin từ các trang thông tin chính thống của chính phủ, Bộ Y tế và các cơ quan chức năng.
Khi phát hiện các đối tượng thông tin xuyên tạc sai lệch thì cần báo ngay cho cơ quan chức năng để kịp thời có biện pháp xử lý, tránh gây hoang mang và lo sợ quá mức.
Thưa quý vị, tại nước ta, tại thành phố Hồ Chí Minh vừa ghi nhận thêm một ca dương tính với virus corona, nâng tổng số ca dương tính nCoV tại Việt Nam lên 7.
Bệnh nhân sinh năm 1947, quốc tịch Mỹ, đang lưu trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khai thác tiền sử vào ngày 14 tháng 1, bệnh nhân bay từ Mỹ về Việt Nam.
Vào ngày 15 tháng 1, bệnh nhân quá cảnh tại sân bay của Vũ Hán, Trung Quốc trong vòng 2 giờ đồng hồ.
Đến ngày 16 tháng 1, bệnh nhân tới sân bay Tân Sơn Nhất và di chuyển đến một khách sạn ở quận.
3 tp Hcm. Bệnh nhân khởi bệnh vào ngày 26 tháng 1, vào viện vào ngày 31 tháng 1 và có kết quả dương tính với nCoV.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết đã lập danh sách 15 người từng tiếp xúc với bệnh nhân.
Gồm 7 nhân viên khách sạn và 8 khách đang lưu trú trong khách sạn.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật sẽ tiến hành theo dõi tình trạng sức khỏe của những người này đến hết ngày 15 tháng 2.
Chuyển sang một thông tin khác, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương sáng nay phát đi thông báo phát hiện.
Bản kết quả xét nghiệm dương tính với ncov được làm giả.
Cụ thể, hiện trên các trang mạng xã hội đang lan truyền kết quả xét nghiệm corona do Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương thực hiện.
Bệnh viện xin khẳng định đây là tờ kết quả được làm giả dựa trên các yếu tố sau.
Xét nghiệm xác định có bị ncov dương tính hay không sẽ dùng dịch ngoáy họng.
Nhưng ở đây phía trên là mẫu bệnh phẩm dịch ngoáy họng.
Ở phần kết quả là phần khoanh mực đỏ lại là kết quả của loại xét nghiệm đếm tải lượng virus.
Mà đếm tải lượng virus thì Việt Nam mới chỉ làm được cho ba loại xét nghiệm là viêm gan B, C và HIV.
Xét nghiệm ncov cần từ 3 đến 10 ngày mới có kết quả.
Nhưng trên tờ giấy này, ngày lấy mẫu bệnh phẩm và ngày có kết quả lại là cùng một ngày.
Đây là điều rất phi lý.
Bệnh viện hiện tại không còn khoa xét nghiệm và chữ ký thực hiện và trưởng khoa là một.
Tại Thanh Hóa, Công an thành phố Thanh Hóa vừa xử lý các trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật.
Về dịch bệnh ncov.
Vào khoảng 9 giờ ngày 1 tháng 2, lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện tài khoản Facebook.
Thiếu gia họ Vũ đăng tải thông tin Lào Cai phát hiện 12 công dân Việt Nam nghi nhiễm virus corona mới.
Để lợi dụng tình hình dịch bệnh, kêu gọi kích động công nhân nghỉ việc, đình công tại khu công nghiệp.
Công an thành phố Thanh Hóa đã tiến hành xác minh, xác định được chủ tài khoản Facebook sinh năm một nghìn chín.
Chú huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, hiện là công nhân công ty Hồng Mỹ 1.
Khu công nghiệp Hoàng Long, phường Tào Xuyên, thành phố Thanh Hóa. Qua đấu tranh khai thác, đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình, gỡ bỏ bài viết và cam kết không.
Tái phạm. Trong khi báo chí cả nước đều đang cố gắng và đăng tải những thông tin mới nhất, chính xác và kịp thời.
Về diễn biến của dịch bệnh ncov gây ra thì vẫn có những tờ báo và trang mạng xã hội, những cá nhân.
Vì nhiều mục đích khác nhau lại đưa ra những thông tin bịa đặt sai sự thật, tạo sự hoang mang trong dư luận xã hội.
Tại thành phố Đà Nẵng, lực lượng công an thành phố đã tăng cường các biện pháp.
Kiểm tra phát hiện và xử lý nhiều trường hợp đưa tin đồn thất thiệt.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc phòng ngừa dịch bệnh ncov trên địa bàn.
Đây là một đối tượng nữ trú quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Được Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng.
Mời làm việc khi có hành vi sử dụng Facebook cá nhân chia sẻ bài viết với nội dung.
Đà Nẵng phát hiện hai ca nhiễm virus corona Vũ Hán, kèm đường link bài báo.
Phát hiện hai người Trung Quốc ở Vũ Hán nghi bị viêm phổi cấp tại sân bay Đà Nẵng.
Cũng thấy bài báo này bài báo chính thống cho nên là mình chia sẻ luôn chứ mình cũng không có nghĩ ngợi luôn. Còn đây lại là một nữ đối tượng khác, trú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Dù không hề biết chính xác của thông tin về dịch bệnh ncov đến đâu.
Nhưng vẫn đăng tin và chia sẻ nội dung.
Tại Nha Trang đã có rất nhiều người bị nhiễm virus từ khách du lịch Trung Quốc.
Nội dung trên được người này chia sẻ vào fanpage nhóm Hội mua bán nhà và đất.
Tại thành phố Đà Nẵng và nhóm bất động sản Đà Nẵng.
Thu hút gần 200 lượt.

Hai trang hội nhóm trên đã có hơn 200.000 lượt theo dõi, tương tác mỗi ngày.
Nếu không kịp thời phát hiện thì những thông tin tiêu cực sẽ nhanh chóng được chia sẻ.
Tạo tâm lý hoang mang trong dư luận nhân dân.
Các trường hợp được mời làm việc đều không thấy được hậu quả việc làm của bản thân.
Khi chia sẻ những thông tin sai trái, không đúng sự thật trôi nổi trên mạng xã hội.
Nếu đối tượng nào mà cố tình tung tin giả mà gây hoang mang dư luận.
Ảnh hưởng đến cái phòng dịch của chính quyền thành phố Đà Nẵng.
Nói riêng cũng như của cả nước nói chung.
Thì lực lượng công an chúng tôi sẽ kiên quyết là tìm, phát hiện và áp dụng những cái điều luật để xử lý.
Những tin tức giả đến từ rất nhiều nguồn.
những đối tượng muốn gây dối xã hội và trục lợi

Nhằm thu hút sự chú ý, đưa tin gây sốc để tăng lượng tương tác.
Tăng số lượng người theo dõi trên mạng xã hội.
Bởi vậy, trước tình hình dịch bệnh.
Mỗi người dân cần tỉnh táo để cập nhật những thông tin chính thống.
Cũng như có biện pháp phòng ngừa hữu hiệu cho bản thân và gia đình.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh ncov.
Nhằm góp phần phòng chống tránh dịch bệnh.
Trong hai ngày 1 và ngày 2 tháng 2.
Các cán bộ chiến sĩ của công an một số địa phương.
Đã tổ chức phát khẩu trang.
Y tế miễn phí cho người dân tham gia giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông ba tỉnh Lạng Sơn, Đồng Nai, Đắk Lắc.
Đã phát miễn phí hơn 16 khẩu trang cho người dân tham gia giao thông.
Cùng với việc phát miễn phí khẩu trang.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn kết hợp tuyên truyền đến mọi người dân.
Cách dùng khẩu trang phòng chống dịch bệnh.
Và các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Nhằm nâng cao ý thức của người dân trong dịp đầu xuân năm mới.
Việc làm này đã nhận được sự đồng tình ủng hộ rất tích cực.
Của các lái xe và hành khách, góp phần chung tay.
Phòng chống dịch bệnh nguy hiểm đang có diễn biến phức tạp.
Một thông tin mà phóng viên chúng tôi vừa chuyển về cách đây ít phút.
Vào khoảng 4 giờ chiều nay đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Tại quán karaoke Top One trên đường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những cơ sở kinh doanh karaoke.
Đã được nghiệm thu về cơ sở hạ tầng phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên vẫn có sự cố xảy ra.
Theo thông tin ban đầu tại hiện trường, ngọn lửa bốc lên từ khu vực tầng 3 của quán.
Sau đó lan rất nhanh ra khu vực mặt tiền.
Thời điểm xảy ra cháy, rất đông nhân viên kịp thời chạy thoát ra khỏi tòa nhà.
Ngay sau khi xảy ra cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã điều động 5 xe chữa cháy và lực lượng có mặt kịp thời.
Nhanh chóng khống chế được ngọn lửa.
Hiện tại lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn đang tiến hành điều tra.
Xác minh nguyên nhân vụ việc và tìm kiếm phía trong khu vực đám cháy.
Đến nay vẫn chưa có thống kê chính xác thiệt hại về người và tài sản.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Tiếp tục cập nhật về tình hình dịch bệnh ncov.
Trước tình hình đại dịch đang lan rộng trong chính phủ và các cơ quan chức năng.
Đã liên tục có những cuộc họp thống nhất giải pháp.
Ngăn chặn dịch bệnh.
Tuy nhiên cũng không ít thông tin giả mạo trên mạng xã hội.
Đang khiến người dân hoang mang.
Việc gieo rắc nỗi sợ hãi là hành vi cần lên án mạnh mẽ.
Bởi nó gây ra những hệ lụy nghiêm trọng và làm phức tạp tình hình.
Tết Canh Tý 2020 có lẽ là một cái Tết ảm đạm.
Đối với người dân Việt Nam nói chung và thế giới nói riêng.
Nỗi ám ảnh đó mang tên nCoV.
Có thể nói, từ khi có thông tin về đại dịch viêm đường hô hấp cấp.
Do ncov bùng phát.
Tâm lý chung của người dân là lo lắng và tự tìm cách bảo vệ mình.
Theo chỉ dẫn của ngành y tế.
Đây cũng là từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất.
Trong suốt những ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Cũng rất là sợ.
Tại vì bên mình cũng người công ty Trung Quốc cũng nhiều.
Thực ra thì mình cũng không có rành về cái dịch corona này lắm.
Nhưng mà lên mạng đọc thì thấy có cách phòng chống là.
Tốt nhất là nên đeo khẩu trang.
Kể từ khi Bộ Y tế công bố có 3 công dân Việt Nam.
Nhiễm viêm đường hô hấp cấp do ncov gây ra.
Thì sự hoang mang bắt đầu lan rộng.
Bên cạnh những chỉ dẫn phòng tránh bệnh do Bộ Y tế hướng dẫn.
Trên mạng xã hội, hàng trăm phương pháp chống dịch được chia sẻ.
Hầu hết mọi thông tin về virus ncov.
Đều được cập nhật hàng ngày, hàng giờ.
Người ta mách nhau cách tự bảo vệ bản thân.
Trước thông tin dịch bệnh.
Cũng không ít những thông tin giả được lan truyền.
Khiến dư luận hoang mang.
Tuy nhiên, hầu hết các thông tin lan truyền là giả mạo.
Ngành y tế đã phối hợp rất là chặt chẽ ngành khác.
Và chúng ta cũng đã chuẩn bị một cách tốt nhất.
Để sẵn sàng đáp ứng những cái tình huống.
Kể cả những tình huống xấu nhất.
Chúng ta cũng đã có phương án để triển khai.
Nó phù hợp với những cái sự lây lan của bệnh.
Phòng ngừa và cảnh giác với dịch bệnh là cần thiết.
Nhưng không nên quá sợ hãi.
Và áp dụng không đúng các biện pháp phòng tránh.
Mối nguy hại của những tin tức giả.
Về chủng virus ncov đang lan truyền.
Trên mạng xã hội nguy hiểm.
Và gây nhiều hệ lụy khôn lường.
Gây khó khăn cho cơ quan chức năng.
Trong việc kiểm soát và ngăn chặn dịch bệnh.
Là tỉnh thành đầu tiên phát hiện.
Ca nhiễm virus cúm nCoV trên cả nước.
Cho đến nay, ngành y tế thành phố.
Đã nỗ lực hết mình để tìm ra.
Các giải pháp ngăn chặn dịch bệnh.
Hai bệnh nhân người Trung Quốc hiện đều có.
Xét nghiệm âm tính với virus ncov.
Cùng bài báo khoa học về ca virus nCoV.
Trên tạp chí Y khoa Thế giới cho thấy.
Nỗ lực của các bác sĩ.
Trong việc ngăn chặn dịch bệnh.
Về mặt cơ bản thì thành phố đã chuẩn bị đầy đủ.
Các nội dung từ giám sát.
Những trang thiết bị cũng như những hướng dẫn.
Về mặt kỹ thuật chuyên môn.
Và phối hợp chặt chẽ Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Để chúng ta có thể giám sát hết.
Được đầy đủ các trường hợp nghi ngờ.
Thành phố Hồ Chí Minh là điểm đến.
Của rất nhiều du khách Trung Quốc.
Chính vì vậy, ngay từ thời điểm.
Có thông tin dịch bệnh ncov.
Sở Y tế tp hcm.
Đã nhiều lần triển khai đến các cơ sở y tế.
Phương án phòng chống dịch, sẵn sàng nhân lực.
Vật lực để đảm bảo an toàn cho người dân.
Các khuyến cáo phòng bệnh liên tục đưa ra.
Các khu vực điểm nóng dễ lây lan dịch bệnh.
Được cơ quan chức năng giám sát chặt chẽ.
Và thành lập đội phản ứng nhanh.
Để sẵn sàng ứng phó với các tình trạng khẩn cấp.
Và sẵn sàng triển khai bệnh viện dã chiến.
Vào tháng 2 năm 2000.
Nếu tình hình dịch bệnh do virus ncov lan rộng.
Tôi tăng cường truyền thông.
Thông qua các màn hình trong sân bay.
Thông qua các hệ thống web.
Và thông qua tờ rơi cho hành khách.
Đi và đến vùng dịch để cho họ biết.
Thứ nhất là họ biết cách bảo vệ.
Bản thân họ khỏi lây nhiễm.
Từ các nguồn bệnh.
Và thứ hai là khi mà họ có dấu hiệu nghi ngờ.
Thì họ biết cách tự phòng ngừa cho người thân.
Xung quanh cũng như họ biết.
Các địa chỉ cần thiết để đi đến.
Khi mà có những dấu hiệu nghi ngờ.
Đối với cả các cơ sở y tế.
Chúng tôi yêu cầu là Bộ Y tế.
Đã có những chỉ đạo rất là tích cực.

Sát sao về những công tác.
Chuẩn bị từ tiếp nhận.
Từ các cửa ngõ.
Ví dụ như phòng khám.
Khoa cấp cứu.
Và phát hiện sớm.
Và cách ly người bệnh sớm.
Và thực hiện những cái biện pháp để chẩn đoán.
Cũng như là điều trị theo phác đồ.
Mà Bộ Y tế đã ban hành.
Chính phủ, các bộ ban ngành và các địa phương.
Đang rất nỗ lực và vẫn đang kiểm soát.
Rất tốt tình trạng dịch bệnh.
Viêm phổi ncov tại Việt Nam.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chính quyền thành phố.
Tuyên bố chấp nhận thiệt hại.
Về kinh tế để đảm bảo an toàn xã hội.
Trước đại dịch, việc cập nhật thông tin.
Liên tục đến người dân, giúp họ ý thức.
Mức độ nguy hiểm của dịch bệnh.
Và tự bảo vệ bản thân trước dịch bệnh nguy hiểm.
Với một trong hai ca nhiễm.
ncov được bệnh viện Chợ Rẫy.
Điều trị thành công cho thấy.
Nỗ lực của các bác sĩ cũng như.
Thành quả của ngành y tế Việt Nam.
Trong việc ứng phó và vào cuộc chống dịch bệnh.
Vòng xoáy đại dịch.
Ncov đã và sẽ tiếp tục.
Nóng trong những ngày sắp tới.
Cẩn trọng nhưng không hoang mang.
Đó là những khuyến cáo của các chuyên gia.
Trong việc phòng chống dịch.
Để giải đáp những băn khoăn của người dân về việc.
Liệu virus nCoV có lây lan?
Ở nhiệt độ trên 25 độ C hay không.
Làm cách nào để phòng ngừa lây lan?
nCoV cho trẻ. Xin mời quý vị.
Cùng gặp gỡ vị khách mời hôm nay.
Của chúng tôi, bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Trưởng khoa nhiễm Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Xin chào bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Rất vui được tham gia.
Buổi trò chuyện hôm nay cùng ông ạ.
Xin chào khán giả.
Của chương trình An ninh TV.
Thưa ông thì đại dịch Corona.
Trong thời gian vừa qua đã khiến chúng ta mất một cái Tết vui vẻ.
Vậy thì nên hiểu.
Về cái mức độ nguy hiểm của đại dịch corona này như thế nào ạ, thưa ông?
nCoV có nghĩa là.
Một cái dòng Covid mới.
Mà nó chuyển thành.
Bởi vì chúng ta đã có.
Kinh điển là có bốn cái loại HCoV.
Lây bệnh đến người. Rồi sau đó.
Có thêm sáp.
Bây giờ nó là một cái loại.
Mới mà nó xuất phát từ động vật.
Nó đã lây sang người.
Và nó tiếp tục lây được từ người sang người.
Thì cái hiện tượng này nó không phải là.
Là quá lạ đâu.
Vì chúng ta đã bị hai lần rồi.
Virus nó có đặc tính sinh học của nó.
Tất cả các virus đều có tính sinh học của nó.
Mình nên nhớ là.
Cơ thể của mình á.
Muốn tấn công bằng virus vô trong người mình.
Thứ nhất là phải có tồn tại.
Và nó không thể tồn tại một mình ở.
Trong không gian được.
Mà nó phải.
Nằm ở trong.
Cái giọt bắn.
Cái giọt bắn.
Thì người ta nghiên cứu thấy là cái dòng corona đó.
Đặc tính của nó là gì?
Nếu mà cái độ không khí loãng á.
Thì cái nồng độ cái vùng đó nó sẽ ít hơn.
Thì nếu có virus nó sẽ vô trong người mình ít hơn.
Cho nên người ta nói mình phải mở cho thoáng ra.
Ví dụ như là 10 mét không khí.
Nó có 1.000 con virus.
Nhưng nếu 100 mét không khí thì chắc chắn nó sẽ loãng ra.
Đặc biệt là có gió nữa nó sẽ phát tán.
Loãng ra hết thì cái đậm độ nó sẽ giảm xuống.
Và nồng độ giảm xuống như vậy.
Thì cái khả năng nó tấn công vô người mình ít đi.
Và thậm chí là ít virus đi.
Thứ hai là con virus này đặc tính của nó đó.
Là khi mà nhiệt độ từ 25 độ trở lên á.
Thì nó yếu đi dần chứ nó không có chết.
Và nó yếu đi như vậy thì khả năng.
Nó tồn tại trong cái.
Trong cái không gian nó sẽ giảm đi rất là nhanh.
Do đó nó sẽ giảm khả năng lây.
Còn khi nó vào trong cơ thể mình rồi.
Nó đã nằm trong tế bào mình rồi.
Thì nó tiếp tục nhờ cái tế bào đó mình nó nhân lên.
Thì làm sao mà có thể mà.
Mà mình nói là cơ thể mình 37 độ sao nó sống được.
Tại nó lúc nó đã nằm trong tế bào mình rồi chứ đâu.
Nó đâu có nằm ở ngoài đâu mà.
Mà mình so sánh nhiệt độ nữa.
Và chúng ta biết là chính cái động tác mà.
Cơ thể mình sốt lên á.
Là cũng mục tiêu là diệt cái tác nhân gây bệnh.
Nhưng mà mình không thể làm chuyện đó được.
Bởi vì nó đang nằm trong tế bào của mình rồi.
Tất cả những cái việc đó thì chúng ta thấy là.
Theo những cái nghiên cứu trước giờ đó.
Thì cái virus cúm Corona đó.
Nó thường xảy ra vào mùa đông.
Và hết mùa đông.
Thì cái tốc độ nó sẽ giảm lây lan xuống.
Thì mình hy vọng.
Với một cái hy vọng đó thì mình nghĩ là nếu mà.
Ở những cái vùng xứ nhiệt đới á.
Họ chuyển sang mùa hè đó.
Thì cái nhiệt độ nó cao lên.
Thì khả năng lây lan nó sẽ không lây qua mình.
Ở miền Nam mình á thì không khí nó nóng.
Nhưng mà không phải như vậy, có nghĩa là mình cứ thoải mái mình.
Mình cứ không có chữ phương pháp.
Người là sai.
Đó là một ưu thế thôi chứ không phải là.
Là một cái chắc chắn sẽ loại được virus.
Và cái ưu thế là bắt buộc phải làm.
Có nghĩa là phải mở rộng cửa ra.
Phải để nhiệt độ 25 độ trở lên.
Cho gió nó thông thoáng, cho ánh nắng nó vào.
Thì tất cả những biện pháp nó làm có lợi thì phải làm.
Thưa bác sĩ, trong thời gian vừa qua thì bên cạnh.
Những cái thông tin từ cơ quan chức năng giúp người dân.
Có cái kiến thức để phòng chống bệnh.
Thì cũng không ít tin giả khiến dư luận.
Rất là hoang mang. Vậy thì.
Bác sĩ có lời khuyên nào dành cho người dân trong việc
Tiếp nhận thông tin cũng như là xử lý những cái.
Kiến thức về thông tin.
Để đảm bảo phòng chống bệnh ạ.
Nếu mình cũng có nguồn để nghe đó.
Thì thứ nhất là mình cứ vô trong cái.
Bộ Y tế.
CDC Thành phố Hồ Chí Minh, Cục Y tế Dự phòng.
Và những cái trang chính thống của các sở y tế.
Tôi tin chắc là.
Không có ai giấu cái bệnh này để làm gì cả.
Tại vì nó.
Càng minh bạch nó càng dễ khống chế hơn.
Người dân càng hiểu biết về bệnh này.
Nó càng dễ khống chế hơn.
Người dân tiếp tục hợp tác về bệnh này.
Thì lại càng khống chế hơn.
Cái thứ hai đó, chưa có cái bệnh nào.
Mà thủ tướng phải ngồi ra họp thường xuyên như vậy.
Có nghĩa là.
Họp như vậy nửa đêm là hôm sau lại tiếp tục họp.
Nghĩa là người ta đánh giá.
Chính phủ của mình đánh giá tùy theo.
Cái mức độ để mình đưa ra một cái.
Quyết định vừa đủ.
Không thiếu mà nó cũng không dư.
Bởi vì cái điều đó rất là quan trọng.
Rồi ngày mai chúng ta lại quyết định tiếp. Tiếp tục.
Như vậy thì tôi nghĩ là.
Cho tới hiện nay tôi rất là tin là cái hệ thống.
Chính quyền cũng như hệ thống y tế của mình á.
Làm cái chuyện đúng.
Chứ không phải là giấu giếm làm cái gì.
Thưa bác sĩ, ngày mai là ngày học sinh.
Ở Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu bước vào kỳ học đầu tiên.
Sau cái kỳ nghỉ Tết Nguyên Đán khá dài.
Tuy nhiên thì.
Trong cái mùa đại dịch như thế này.
Thì liệu là chúng ta có nên kéo dài.
Nghỉ thêm một thời gian nữa hay không và làm thế nào để đảm bảo.
Sức khỏe cho trẻ khi mà trẻ đến trường.
Để đảm bảo là không có bị lây lan dịch bệnh.
Cái điều mà mình muốn nghỉ hay không nghỉ đó.
Thì mình phải suy nghĩ là.
Nếu nghỉ thì nghỉ tới bao giờ?
Nếu nghỉ thì mình sẽ nghỉ tới bao giờ?
Và có cần thiết nghỉ bây giờ hay là.
Lan rộng nhiều hơn thì mới quyết định nghỉ.
tại vì nếu chúng ta quyết định nghỉ bây giờ chúng ta sẽ không biết
Nghĩ tới chừng nào mà cái chuyện học của con nít.
Cũng khá là quan trọng. Nếu chuyện chơi á.
Chuyện mà tụ tập á.
Thì mới thấy nghỉ được.
Cái quan trọng nhất của mình là gì?
Nếu em bé đó.
Nó bước vào trong trường mà nó biết rửa tay.
Thì chắc chắn nó sẽ.
Ngắt được cái nguồn rửa tay.
Từ trong trường đi vô lớp.
Nếu ở trong lớp mà nó không biết rửa tay.
Thì nó sẽ ngăn được cái khả năng.
Lây bệnh cho nó. Nó bước ra khỏi trường.
Nó biết rửa tay thì nó sẽ không mang.
Nguồn bệnh từ trong trường ra ngoài cộng đồng.
Vừa mới từ trường bước vô nhà.
Nó biết rửa tay thì chắc chắn nó sẽ không mang được.
Cái nguồn đó thì cái khâu rửa tay đó.
Mình phải xác định chặt chẽ là.
Từng khu vực một. Thứ hai, đối với em bé lớn á.
Thì nếu em bé nào.
Mà có đi chơi du lịch.
Từ Trung Quốc về thì chắc chắn.
Em bé đó nên báo cho giáo viên.
Nếu không có triệu chứng thì tự mang khẩu trang.
Nếu có triệu chứng thì đi bệnh viện.
Ngay cả em bé nào đó mà đang.
Bị mắc cảm ho sổ mũi.
Ở mức độ nhẹ thì mình cũng phải nên mang khẩu trang.
Để mình bảo vệ bạn bè của mình xung quanh.
Thì cái điều đó là điều tối thiểu mình phải làm.
Và chúng ta nên giáo dục cho em bé.
Cái nguồn nguy cơ là cái gì?
Cái nguồn lây thì nó từ đâu?
Và tự mấy em đó nó có thể giáo dục ngược trở lại cho người lớn.
Tại vì con nít thì nó trong sáng.
Nó nghe gì nó sẽ làm như vậy.
Chứ còn người lớn thì có thể vì lý do việc này việc kia họ giấu giếm.
Cho nên tôi nghĩ là.
Đây là một cái dịp để mình huấn luyện lại cho toàn bộ các trẻ.
Cái ý thức về cái chuyện.
Là tự bảo vệ mình và bảo vệ cho cộng đồng.
Ý thức về chuyện rửa tay hay cách mang khẩu trang.
Cũng như là tìm hiểu thêm.
Bị khả năng bệnh của đường hô hấp.
Xin cảm ơn những chia sẻ bổ ích của bác.
Sĩ Trương Hữu Khanh đối với chúng tôi ngày hôm nay.
chương trình an ninh hai mươi bốn h của truyền hình công an nhân dân đến đây cũng xin được kết thúc